Thời điểm áp Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu trên tuyến đường 9 tỉnh Quảng Trị có nhiều diễn biến phức tạp, đã có nhiều phương thức và thủ đoạn mới được các đối tượng buôn lậu sử dụng.
Đây là một trong những khó khăn trong công tác phòng chống buôn lậu của các lực lượng chức năng.
Đây là chiếc xe hạ tải mang biển kiểm soát 54M 3436 vừa bị đội kiểm soát hải quan Quảng Trị bắt giữ.
Nhìn những điểm cất giấu hàng như thế này, nếu chỉ kiểm tra thông thường thì không thể biết được hết các góc ngách mà các đối tượng buôn lậu trên tuyến đường 9 cất giấu hàng lậu.
Ngoài những phương thức thủ đoạn xé lẻ hàng hóa để vận chuyển đi qua đường mòn hoặc bỏ hàng vào trong hầm xe như thế này.
Theo lực lượng hải quan Quảng Trị cho biết, một thủ đoạn mới nữa là các đối tượng buôn lậu thuê xe tự lái để chở hàng lậu.
Bên cạnh đó, thời gian và địa điểm các đối tượng cũng thường xuyên thay đổi. Những cái khó khăn bây giờ thì cái đơn vị chống buôn lậu của lực lượng hải quan thì về cái nguồn thông tin và cái tinh vi cái phương thức hoạt động nó thay đổi, cho nên lực lượng cũng phải tiếp cận theo cái hướng thay đổi mới của các đối tượng để có nguồn thông tin.
Chỉ hơn một tháng triển khai đợt cao điểm chống buôn lậu, lực lượng hải quan tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ được hơn 100 vụ buôn lậu, trị giá hàng hóa gần 2 tỷ đồng.
chỉ hơn một tháng triển khai đợt cao điểm các đối tượng buôn lậu lực lượng hải quan quảng trị đã bắt giữ được hơn một trăm linh vụ buôn lậu trị giá hàng hóa gần hai tỷ đồng